Vẫn là những thông tin thời tiết đáng chú ý giúp quý vị an tâm và tự tin xuống phố.
Thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được đó chính là từ ngày 19 đến ngày 23 tháng 2.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng xảy ra đợt rét đậm rét hại mạnh nhất kể từ mùa đông 2000.
Nhiều nơi nhiệt độ giảm sâu, vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Trung du và đồng bằng có thể dưới 10 độ C.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, từ tháng 12 năm 2021 đến nửa đầu tháng 2 năm nay.
Đã xảy ra 9 đợt không khí lạnh, trong đó có hai đợt không khí lạnh mạnh từ ngày 25 đến ngày 2 tháng 12 năm 2022.
Và từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 8 tháng 2 năm 2022 đã gây ra rét đậm, rét hại cho khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Với nhiệt độ thấp nhất tại Mẫu Sơn, Lạng Sơn là 1,8 độ C, Sapa là 4,5 độ C, Phan Xipang, Lào Cai là.
Tính đến thời điểm hiện tại, rét đậm rét hại từ đầu mùa đã khiến cho 3 người chết, 3 người ngạt khí phải cấp cứu và 22 con gia súc bị chết.
Dự báo từ ngày 19 đến ngày 23 tháng 2, tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng xảy ra đợt rét đậm rét hại mạnh nhất kể từ mùa đông năm 2000.
Nhiều nơi nhiệt độ giảm sâu, vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá, trung du và đồng bằng có thể dưới 10 độ C.
Điều này đã gây ảnh hưởng trực tiếp và nguy cơ thiệt hại cho các vật nuôi, khoảng 1,3 triệu con trâu, hơn 1 triệu con bò, 6,2 triệu con lợn, gần 98 triệu con gia cầm.
Và khoảng 127 hectare rau màu, 67.231 hectare nuôi trồng thủy sản tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương theo dõi sát diễn biến thời tiết, thông tin kịp thời đến chính quyền và nhân dân.
Để chủ động ứng phó, tập trung triển khai các.
Pháp đảm bảo an toàn cho người, nhất là người già, trẻ nhỏ, học sinh, chẳng hạn không dùng bếp than tổ ong để sưởi ấm trong phòng kín.
Đồng thời căn cứ tình hình thời tiết cụ thể tại địa phương, chủ động cho học sinh nghỉ học.
Các địa phương sớm chủ động triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho vật nuôi cây trồng, đặc biệt là diện tích lúa vụ đông xuân mới gieo cấy.
Điều chỉnh linh hoạt thời gian gieo cấy diện tích lúa vụ đông xuân còn lại, hướng dẫn phòng chống rét cho người, gia súc.
Các địa phương khẩn trương thông báo, hướng dẫn cho khách vãng lai, khách du lịch, cắm biển cảnh báo trên các tuyến đường có khả năng xảy ra băng giá trơn trượt.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào sáng ngày 14 tháng 2, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Dự báo ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày và đêm nay, ở Bắc Bộ không mưa, trời tiếp tục rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 đến 14 độ C, vùng núi từ 8 đến 11 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 6 độ C và có khả năng xảy ra băng giá mưa tuyết.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C.
Khu vực Hà Nội, ngày và đêm 14 tháng 2 không mưa, trời rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 14 độ C.
Khu vực Nam Bộ ngày 14 tháng 2 có mây, ngày nắng, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường liên tục nên từ ngày 29 tháng 1 đến nay, các tỉnh miền Bắc thường xuyên trong tình trạng rét đậm rét hại kéo dài, kèm theo mưa phùn.
Theo dự báo, tình trạng mưa nhỏ mưa phùn còn kéo dài đến hết tháng 2 cho tới đầu tháng 3.
Đợt không khí lạnh từ ngày 13 tháng 2 hiện đang ảnh hưởng tới các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Dự báo hôm nay 14 tháng 2 và ngày mai, không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống, nhưng mưa giảm đi nên tình trạng rét đậm rét hại giảm.
Từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 2, không khí lạnh yếu đi thì Bắc Bộ chuyển sang mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù vào đêm và sáng.
Dự báo đến khoảng ngày 19 tháng 2 sẽ có thêm một đợt không khí lạnh mạnh ảnh hưởng đến Bắc Bộ.
Miền Bắc sẽ tiếp tục có một đợt rét đậm rét hại tiếp theo.
Ông Hưởng thông tin.
Ông Hưởng cũng cho biết từ những ngày đầu tháng 2 năm 2022, nhiệt độ ở miền Bắc phổ biến thấp hơn trung bình nhiều năm khoảng 1 độ C.
Trong những ngày còn lại của tháng 2, không khí lạnh vẫn tiếp tục tăng cường, nên nhiệt độ trung bình toàn Bắc Bộ thấp hơn trung bình từ 0,5 đến 1 độ C.
Ở miền núi và Trung Du thấp hơn trung bình 1,5 độ C.
Trong những ngày tới, từ ngày 12 đến ngày 20 tháng 2, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ vẫn duy trì trạng thái rét, có nơi rét đậm rét hại.
Đặc biệt về đêm và sáng sớm.
Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông.
Các khu vực đề phòng khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Phía Tây Bắc Bộ từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 2 có mưa rào rải rác và có nơi có dông, đêm và sáng trời rét, có nơi rét đậm.
Từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 2, đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, trời rét.
Tập trung chủ yếu ở các tỉnh thuộc sườn đông dãy Hoàng Liên Sơn.
Trưa chiều trời nắng, riêng đêm 18, 19 tháng 2 có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, trưa chiều trời nắng.
Các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, đêm và sáng trời rét.
Phía Đông Bắc Bộ từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 2 có mưa rào rải rác và có nơi có dông, sau cục bộ có mưa vừa mưa to, đêm và sáng trời rét.
Ngày 13 tháng 2 trời rét, có nơi rét đậm, riêng vùng núi có khả năng xảy ra rét đậm, có nơi rét hại.
Từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 2, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, trời rét.
Riêng từ ngày 17 đến 18 tháng 2, đêm và sáng trời rét, trưa chiều trời hửng nắng.
Thủ đô Hà Nội từ ngày 12 đến 14 tháng 2 có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Ngày 13 tháng 2 có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa vừa, mưa to, sau có mưa vài nơi.
Đêm và sáng trời rét, có nơi rét đậm.
Từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 2, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, trời rét.
Riêng từ ngày 17 đến 18 tháng 2, trưa chiều trời hửng nắng, đêm và sáng trời rét.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ ngày 12, 13 tháng 2 có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều trời nắng, chiều tối ngày 13 tháng 2 có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Phía Bắc đêm và sáng sớm trời rét.
Phía Nam đêm và sáng sớm trời lạnh.
Từ đêm 13 đến 16 tháng 2, phía Bắc có mưa rào, mưa rào rải rác trong đêm 13 tháng 12, sau có mưa vài nơi.
Phía Nam có mưa, mưa rào và có nơi có dông, trời rét.
Riêng ngày 16 tháng 2, đêm và sáng sớm trời rét.
Từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 2, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều trời nắng, riêng từ ngày 19 20 tháng 2 có mưa rải rác, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng.
Từ ngày 12 đến ngày 20 tháng 2, ngày nắng, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng từ đêm 13 đến 16 tháng 2, phía Bắc có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ từ ngày 12 đến ngày 20 tháng 2, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và mưa dông vài nơi.
Đối với tình hình rét đậm rét hại tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, các chuyên gia y tế khuyến cáo nhiệt độ xuống thấp sẽ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Người dân cần phải biết cách giữ ấm và phòng chống rét cho bản thân và gia đình.
Khi thời tiết xuống dưới 10 độ C, người già và trẻ em có khả năng mắc các bệnh lý như hen phế quản, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Giãn phế quản, tăng huyết áp, tai biến mạch máu não, xương khớp.
Nếu không được điều trị kịp thời thì có thể dẫn tới viêm phổi, suy hô hấp, đột quỵ ảnh hưởng đến tính mạng.
Để phòng ngừa mắc bệnh khi thời tiết thay đổi, người dân nên mặc đủ ấm, tránh những vị trí gió lùa.
Người cao tuổi tránh từ trong nhà ấm ra ngoài lạnh đột ngột vì sẽ gây ra thay đổi về huyết áp, dẫn đến nguy cơ bị tai biến mạch máu não.